Trung bình mỗi ngày có tới hàng nghìn du khách chảy hội Chùa Hương. Thế nhưng tình trạng du khách đi đò không được trang bị áo phao vẫn đang diễn ra phổ biến tại đây.
Theo ban tổ chức lễ hội Chùa Hương, tại đây có khoảng 5.000 chiếc thuyền hoạt động chở khách trong những ngày lễ hội.
Đò có nhiều cỡ khác nhau nhưng có một điểm chung là đều chở quá tải, dẫn đến mạn thuyền luôn trong tình trạng sát mép nước.
Không những vậy, phần lớn du khách đi thuyền không được trang bị áo phao cứu sinh, trong đó có không ít du khách là người già và trẻ nhỏ.
Bọn em đây là phụ nữ thì cũng có người biết bơi, người không biết bơi ấy, nên là những khi mà thuyền mà nó áp sát mà nước nó gần lên đến mặt thuyền là cũng lo sợ.
Hoặc là như năm ngoái đi là có những cái thuyền máy ấy, họ đi nhanh mà nước nó cũng ấy là cũng thấy sợ đấy anh ạ.
Nếu theo tôi thì trang bị được cái an toàn cho cái hành trình của mình thì là vẫn là cái điều tốt nhất.
Bởi vì là như cánh mình thì nó là đơn giản, nhưng còn còn nhiều người phụ nữ thì có thể là.
Là nó không an toàn bằng. Đấy là như vậy.
Quan sát thực tế cho thấy không phải tất cả đò đều có phao cứu sinh và dường như số phao ít ỏi này mang tính chất đối phó nhiều hơn.
Bởi số lượng khách trên đò luôn tỷ lệ nghịch với số lượng phao cứu sinh.
Nếu có áo phao mặc thì nó cũng có cái an toàn hơn.
Trong lễ hội này thì vẫn áp dụng cái là dụng cụ nổi cầm tay.
Mà dụng cụ nổi cầm tay này thì mua của một cái nhà.
Máy sản xuất được kiểm định và đảm bảo cho người như vậy là có trọng lượng 80 cân.
Sử dụng một cái dụng cụ nổi cầm tay này an toàn.
Hiện tượng đò va chạm nhau trong quá trình di chuyển hoặc bị lật không hiếm lần xảy ra tại chùa Hương trong các mùa lễ hội trước.
Ban tổ chức đã từng khuyến cáo các hành khách tự bảo vệ tính mạng cho chính mình.
Bằng việc lựa chọn đò an toàn, có đủ phao cứu sinh cũng như không chở quá số người quy định.
Tuy nhiên, những gì diễn ra trên thực tế khiến không ai dám đảm bảo chắc chắn rằng tai nạn sẽ không xảy.